Phát tán các video, hình ảnh, bài viết với nội dung sai trái, cực đoan của những đối tượng tự cho mình là nhà phản biện, để rồi bóp méo, đảo phá xung quanh vụ việc trên.
Từ đó gây hoài nghi trong nhân dân vào các cấp lãnh đạo, hệ thống chính trị từ trung ương đến cơ sở, làm mất niềm tin của nhân dân vào Đảng, vào chế độ, tạo hoài nghi về quyết tâm chống tham nhũng của Đảng, nhà nước ta hiện nay.
Đồng thời phá hoại sự đoàn kết trong Đảng, chia rẽ cán bộ, đảng viên của quần chúng nhân dân.
Và sự đồng thuận trong xã hội.
Nằm trong cái kế hoạch diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch thôi.
Chúng ta biết rằng là không phải chỉ có vụ việc này mà rất nhiều các vụ việc khác khi xảy ra thì các thế lực thù địch nó đều mượn vào cái việc đó.
Nó cho rằng đảng ta thế này, đảng ta thế kia, vân vân.
Tôi cho tất cả những cái luận điểm tuyên truyền xuyên tạc của nó là nằm trong cái ý đồ nói xấu Đảng.
Nói xấu nhà nước để chia rẽ đảng với nhân dân chứ không phải sự thật.
Thực tế thấy rằng tham nhũng là một hiện tượng xã hội hiện hữu ở tất cả các quốc gia.
Không phân biệt quốc gia đó theo chế độ chính trị nào.
Dù cho đó là nước nghèo hay nước giàu, quốc gia phát triển, đang phát triển hay kém phát triển.
không phân biệt do một đảng hay do đa đảng lãnh đạo
Không thể lấy vụ án tham nhũng tại công ty Việt Á.
Cũng như các vụ án tham nhũng tiêu cực khác để gán ghép suy diễn là do độc đảng.
Như cách mà các thế lực thù địch đang tìm cách đổ lỗi.
Quy trách nhiệm.
Cố tình quy kết tình trạng tham nhũng tiêu cực là do chế độ.
Chúng ta đã thấy rõ những tác hại của vấn nạn tham nhũng gây ra.
Thấy rõ sự vào cuộc đồng bộ mạnh mẽ của tầm cao trong công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Của cả hệ thống chính trị.
Thực tiễn Việt Nam.
Đã chứng minh.
Là Đảng ta đã lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện cái công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Một cách hết sức tích cực.
Và đạt được những kết quả.
Không thể chối cãi.
Chúng ta xử lý cả những.
Ủy viên Bộ Chính trị đương chức.
Cả những ủy viên Bộ Chính trị.
Chúng ta xử lý cả những ủy viên Trung ương Đảng đang chức.
Và cả những ủy viên Trung ương Đảng.
Đã nghỉ công tác.
Tức là không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Làm một cách triệt để.
Bất kể người đó là ai.
Việc xử lý đại án thổi giá kit xét nghiệm xảy ra tại công ty Việt Á.
Đã khẳng định quan điểm.
Không có vùng cấm, không ngoại lệ.
Thế nhưng một số trang tin tức, diễn đàn vốn thiếu thiện chí với Việt Nam.
Đã lợi dụng vụ việc này.
Tung ra những luận điệu bôi xấu chế độ.
Xuyên tạc bản chất vụ việc.
Từ đó vu cáo Việt Nam chống tham nhũng.
Bằng cách hô hào khẩu hiệu.
Đổ lỗi cho chế độ, cho đảng, cho nhà nước.
Từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 7 đến nay.
Cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp.
Đã thi hành kỷ luật hơn 87.000 cán bộ đảng viên.
Trong đó có trên 3.200 đảng viên.
Bị kỷ luật liên quan đến tham nhũng.
Đã thi hành kỷ luật gần 120 cán bộ.
Thuộc diện trung ương quản lý.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Hơn 30 sĩ quan cấp tướng trong lực lượng vũ.
trong lực lượng vũ trang
Trước điều lệ Đảng, tức là ai vi phạm đến đâu thì phải xử đến đó, bất kỳ người đó là ai, và không chịu sự can thiệp, tác động của tổ chức hay cá nhân nào. Đây là quan điểm chính thống của Đảng ta.
Chính vì thế mà cái đây, vấn đề này đồng chí Tổng Bí thư đã nói rất nhiều lần, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không có đặc quyền.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã họp phiên thứ 21.
Phát biểu kết luận phiên họp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực tiếp tục được đẩy mạnh.
Đạt nhiều kết quả rõ rệt.
Có mặt cao hơn năm trước.
Khẳng định quyết tâm mạnh mẽ.
Không ngừng không nghỉ.
Không vì chống dịch mà trùng xuống không xử lý.
Đối với vụ án xảy ra tại công ty Việt Á.
Đã gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng đến niềm tin của nhân dân đối với công tác phòng chống dịch.
Và phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng, Nhà nước.
Theo đó, Ban chỉ đạo yêu cầu Đảng ủy Công an Trung ương.
Ban cán sự Đảng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Tập trung lực lượng khẩn trương, quyết liệt.
Mở rộng điều tra, làm rõ bản chất của vụ án.
Xử lý nghiêm các sai phạm theo quy định của pháp luật.
Không chịu bất kỳ sự can thiệp trái pháp luật.
Của bất kỳ tổ chức cá nhân nào.
Nhiệm vụ của cơ quan điều tra.
Là phải tiến hành điều tra triệt để giải quyết tất cả các vấn đề liên quan đến vụ án.
Mọi khía cạnh của vụ án đều được điều tra làm rõ.
Chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Là xử lý nghiêm.
Không có vùng cấm.
Và xử lý triệt để tất cả các khía cạnh của vụ án.
Đảng ta đã chỉ đạo một cách rất quyết liệt.
Trong việc xử lý cái vụ.
Kit test Việt Nam.
Và các cơ quan chức năng của nhà nước.
Đã điều tra khởi tố một cách rất kịp thời.
Và bất kể người đó là ai.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thì những cái điều mà các cái thế lực thù địch tung lên mạng xã hội.
Nói rằng là chúng ta là độc tài.
Chúng ta là.
Xử lý cái vụ Việt Á này.
Có cái hiện tượng bao che.
Có cái hiện tượng là không làm đến nơi đến chốn.
Thì hoàn toàn là sai sự thật.
Vụ kit test Việt Á được phát hiện.
Mới đây thực sự rất đáng tiếc.
Xuyên suốt các đợt dịch COVID-19 từ đầu năm 2020 đến nay.
Lực lượng y tế, công an và các ban ngành đã gồng mình chống dịch.
Và được gọi là tuyến đầu trong cuộc chiến chống dịch.
Vốn được coi như chống giặc.
Lực lượng y tế đã không quản ngại vất vả, khó khăn, nguy hiểm.
Để bảo vệ chăm sóc sức khỏe người dân.
Trong nhiều trường hợp trực tiếp cứu chữa người bệnh trong cơn thập tử nhất sinh.
Đó là một thực tế không thể phủ nhận.
Không thể lấy sai phạm của một số tổ chức cá nhân.
Để quy kết.
Phủ nhận trong cuộc chiến nỗ lực chống dịch.
Như luận điệu của các thế lực thù địch.
Hay xuyên tạc.
Chúng ta cũng không thể chỉ căn cứ một.
Cái khuyết điểm của một người, một tổ chức hay một cá nhân nào đó.
Mà chúng ta quy kết.
Chúng ta quy chụp.
Chúng ta nâng lên.
Cả một cái vấn đề lớn thì lại là sai.
Thì cần phải hết sức.
Chui chỗ này.
ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Trung tâm bệnh tật.
CDC Hải Dương.
Và các đơn vị địa phương liên quan.
ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Về các tội đưa hối lộ.
Nhận hối lộ.
Và lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với một số lãnh đạo của Bộ Y tế.
Và Bộ Khoa học và Công nghệ liên quan đến công ty Việt Á.
Mới đây, hai cấp tá của Học viện Sĩ quan Quân y.
Bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra trong vụ kit test Việt Á.
Ngoài hai bị can vừa bị khởi tố.
Thì Ban Kiểm tra Trung ương cho rằng.
Nhiều lãnh đạo của Học viện Quân y cũng có trách nhiệm liên quan.
Như vậy, từ khi vụ việc tại công ty Việt Á được phát hiện đến nay.
Các cơ quan chức năng.
Đã khẩn trương đẩy nhanh tốc độ.
Mở rộng điều tra vụ án.
Ban đầu điều tra các đối tượng của một số địa phương.
Sau đó mở rộng sang các đối tượng của địa phương khác.
Từ đó thể hiện những nỗ lực quyết tâm cao.
Hành động xuyên suốt nhất quán.
Thực tế, trong công cuộc phòng chống tham nhũng những năm qua.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 đã chứng minh.
Pháp luật Việt Nam nghiêm minh, không thiên tư thiên vị các cá nhân tổ chức sai phạm.
Thời gian qua, đối với những tổ chức cá nhân có các hành vi tham nhũng chính sách.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 để trục lợi đều bị xử lý nghiêm minh.
Cộng với việc Đảng và Nhà nước tránh trách nhiệm những gì mà các thế lực thù địch rêu rao vu cáo.
Vâng, thông qua phóng sự vừa rồi liên quan đến các đối tượng lợi dụng vụ kit test Việt Á.
Để chống phá, làm rối ren tình hình.
Ông có bình luận như thế nào?
Vụ kit test Việt Á đó.
Chúng ta làm rất nghiêm.
Dư luận xã hội.
Cũng như nhân dân.
Rất đồng tình ủng hộ.
Và chúng ta vào cuộc rất kịp thời.
Đặc biệt là cơ quan điều tra.
Ban chỉ đạo.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cũng đã vào cuộc rất nhanh.
Đã đưa ra ánh sáng.
Cho Việt Á.
Đó là một số cán bộ.
Bộ Y tế.
Một số cán bộ của bộ.
Khoa học công nghệ.
Không thể nào mà là xuyên tạc.
Là chúng ta bao che.
Hoặc là chúng ta.
Mọi việc đã trở nên tồi tệ rồi mới làm, không phải.
Mà trong quá trình điều tra.
Truy tố, xét xử, thi hành án.
Quy trình tố tụng đó phải rất cẩn trọng.
Chúng ta để không.
Bỏ lọt tội phạm nhưng cũng không làm oan cho người vô tội.
Vì thế cho nên là.
Cơ quan điều tra cũng làm rất cẩn trọng.
Đó chính là.
Thù địch hoặc phản động.
Xuyên tạc và bôi nhọ chúng ta.
Vậy giải pháp ông đưa ra là gì ạ?
Nhất là phản bác những luận điệu xuyên tạc.
Cũng như tiếp tục kiên quyết, kiên trì.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực ạ?
Là các cơ quan.
Bảo vệ pháp luật của chúng ta phải làm đúng.
Làm kịp thời và làm trúng.
Thứ hai đó.
Chúng ta có những biện pháp.
Kỹ thuật, ví dụ như bức tường lửa.
Các bài đen.
Và những cái bài bôi nhọ.
Chúng ta có hệ thống kỹ thuật.
Có thể làm được.
Thứ ba đó là.
Các cơ quan thông tin đại chúng của chúng ta.
Các cơ quan truyền thông của chúng ta.
Phải vào cuộc kịp thời.
Đập lại ngay những luận điệu phản động đó.
Trình bày một cách.
Thì người dân sẽ hiểu.
Và người ta sẽ biết là.
Đâu là đúng, đâu là sai.
Vâng, xin trân trọng cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi ạ.
Kính thưa quý vị.
Trong quá trình phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong hơn 2 năm qua.
Cũng đã xuất hiện những tiêu cực.
Của một số tổ chức cá nhân.
Điển hình ở Bộ Y tế và Bộ Khoa học và Công nghệ.
Những hành vi vi phạm pháp luật.
Của một số các cấp chính quyền.
Cũng như những ứng xử non yếu của một số tổ chức cá nhân.
Và sẽ tiếp tục bị xử lý nghiêm túc.
Với phương châm.
Không có vùng cấm.
Không ngoại lệ.
Đó cũng là những ví dụ điển hình nhất.
Cho thấy luận điệu của các thế lực thù địch.
Là sai trái.
Không căn cứ.
Trò quy chụp.
Đã lỗi thời.